Liên quan tới vụ cháy tại công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông, trong 2 ngày vừa qua đã có gần 600 người dân sống gần nhà máy đến khám tại trạm y tế của hai phường Hạ Đình và Thanh Xuân Trung.
Trong đó một số bệnh nhân đã chuyển tới theo dõi và điều trị tại các bệnh viện hạng 1 của Hà Nội như Sanh Pôn, Thanh Nhàn, Hà Đông.
Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết, qua quá trình khám và tư vấn, chưa phát hiện các biểu hiện cấp tính bất thường.
Chương trình khám sức khỏe cho người dân xung quanh khu vực cháy công ty Rạng Đông sẽ diễn ra đến hết ngày 12 tháng 9.